Hữu nghị Đa khoa Nghệ An chi viện cho tỉnh Hà Tĩnh. Cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ở Bắc Giang đi vào hoạt động. Ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Tính đến 12 giờ ngày 9 tháng 6, Bộ Y tế cho biết nước ta ghi nhận thêm 347 ca mắc mới và số ca bổ sung mã bệnh tại Bắc Giang. Con số ghi nhận trong nước là 324 ca, tại Bắc Giang là 225, Bắc Ninh là 23, Thành phố Hồ Chí Minh là 20, Hà Tĩnh 3 và Hà Nội 1. Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 7.897 ca ghi nhận trong nước và 1.608 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.327 ca. Sau 21 ngày không ghi nhận thêm ca mắc COVID mới, ngày hôm nay, ba thôn ở huyện Thuận Thành đã được dỡ bỏ lệnh phong tỏa, chuyển sang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân huyện Thuận Thành vừa quyết định kết thúc thời gian cách ly y tế đối với 3 thôn, thôn Đức Hiệp, thôn Đa Tiện và thôn Xuân Lâm kể từ 22 giờ ngày 8 tháng 6.
Hơn 4.000 nhân khẩu ở ba thôn này chính thức được trở lại nhịp sống bình thường.
Đây là ba thôn đầu tiên của Bắc Ninh trong đợt dịch này.
Dỡ bỏ phong tỏa. Tuy nhiên, tình hình dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Người dân cần thực hiện nghiêm những quy định phòng chống dịch, hạn chế việc tụ tập không cần thiết, tiếp tục chung sức đồng lòng để đẩy lùi dịch bệnh COVID.
Một tin vui nữa mà chúng tôi muốn chuyển thông tin đến quý vị khán giả là toàn bộ F1 đã âm tính với SARS-CoV-2.
Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh hoạt động trở lại. Điều này đã gỡ bỏ được áp lực tâm lý cho hàng trăm gia đình có người thân đang làm trong viện này. Sáng nay ngày 9 tháng
Sáu, sau khi toàn bộ các y bác sĩ, bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã được hoạt động trở lại.
Trước đó, sáng ngày 8 tháng 6, Hà Tĩnh đã phát hiện một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là cán bộ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, được phát hiện trong quá trình bệnh viện khám xét nghiệm sàng lọc cho cán bộ, công nhân viên bệnh viện.
Sau khi ghi nhận ca bệnh trên, lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa tạm thời Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh để khoanh vùng, truy vết các F1, F2 liên quan và khử khuẩn trên toàn bệnh viện.
Tối ngày 8 tháng 6, Hà Tĩnh đã ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Đây là ba mẹ con trong một gia đình và là F1 của bệnh nhân làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi ghi nhận 3 ca dương tính với SARS-CoV-2, ngay trong đêm ngày 8 tháng 6, ngành y tế Hà Tĩnh đã nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm với hơn 24.000 người dân ở thành phố Hà Tĩnh, đồng thời tiến hành khoanh vùng, truy vết nhanh, gọn, cách ly kịp thời những trường hợp nhiễm, nghi nhiễm, tiến hành khử khuẩn, lập chốt phong tỏa trong khu vực bệnh nhân sinh sống.
Mới đây, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp đã có những chia sẻ về cách điều trị dành cho các bệnh nhân nặng tại các cơ sở điều trị COVID-19 trên khắp cả nước. Trong đó, chuyên gia đã chỉ rõ sự khác biệt giữa điều trị bệnh nhân COVID-19 nhiễm chủng mới cũng như phác đồ điều trị so với bệnh nhân COVID-19 tại các nước khác. Vâng, so với các cái đợt dịch.

khi kiểu nó khó lấy hoặc là nhiều người giữ mãi mình không lấy được

Việt Nam là có 3 4 thế hệ, có người già có.

Như là tuổi cao.

hôm trước nó mệt lắm rồi

Sớm, cho nên chỉ lúc nào mà rất là.
Nặng rồi thì mới bắt đầu vào viện thì lúc bấy giờ cái hiệu quả điều trị.
Sẽ thấp hơn. Trường Đại học Y tế Công cộng đã được điều động lên đường đến tâm dịch Bắc Giang. Những khoảnh khắc xúc động trong những giờ lấy mẫu xét nghiệm xuyên đêm được phóng viên y tế ghi lại. Không.

Hậu đóng. Xong thứ hai là.
Thời tiết thì phụ thuộc vào thời tiết, hôm nào mà nó nóng oi như hôm trước ấy thì là bọn em chỉ làm.
Trăm mẫu rồi đó, dùng kiểu nó mệt lắm rồi.

còn mấy tháng trước thì cũng chả khó khăn gì cả

đến kiểu mười hai giờ về thì nhã đợi khi nào mình về nhà mình nhắn tin
Ăn uống đầy.

Những ngày qua, thời tiết ở các tỉnh miền Trung, Hà Tĩnh nói riêng.
Nắng nóng vô cùng, khắc nghiệt là thế, nhưng các sinh viên trường Đại học Y tế Công cộng và 52 bác sĩ và các điều dưỡng, kỹ thuật viên của Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật có kinh nghiệm đã không quản ngại khó khăn lên đường để chi viện cho tỉnh Hà Tĩnh chống dịch COVID-19. Ngày 9.
Tháng 6, tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An, Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Y tế có buổi gặp mặt chia tay đoàn cán bộ y bác sĩ ngành y tế Nghệ An chi viện cho tỉnh Hà Tĩnh trong công tác chống dịch COVID-19.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại tỉnh bạn, các y bác sĩ trong đoàn phải nêu cao phẩm chất tốt đẹp của đội ngũ cán bộ ngành y, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, đảm bảo an toàn sức khỏe trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Đoàn gồm 52 bác sĩ và điều dưỡng, kỹ thuật viên của Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật có kinh nghiệm lên đường chi viện cho tỉnh Hà Tĩnh.
Những cán bộ y tế chi viện lần này sẽ phải thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho tỉnh bạn.
Ngoài chi viện về nhân lực, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An còn hỗ trợ cho Sở Y tế Hà Tĩnh 100 triệu đồng, 300 bộ quần áo xanh phòng dịch, 1.000 khẩu trang y tế, 1.000 găng tay, 50 kính chống giọt bắn.
Công tác phòng chống dịch, đặc biệt là hoạt động triển khai thu dung, khám sàng lọc tại các khu cách ly điều trị nội trú theo quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế là một trong những khâu quan trọng góp phần vào cuộc chiến đấu chống Covid-19.
Cơ sở thu dung điều trị ban đầu covid.
19 đặt tại khu nhà ở xã hội của công ty Luxshare ICT với 3 tòa nhà 6 tầng, 1.800 giường bệnh.
Theo đó, các tầng 1 của tòa nhà được bố trí phòng cấp cứu với 2 giường, đầy đủ oxy, hộp cấp cứu, xét nghiệm lấy mẫu bệnh phẩm, siêu âm, điện tim và xe X-quang lưu động.
Trong ngày đầu đưa vào hoạt động, cơ sở này đã tiếp nhận khoảng 1.000 bệnh nhân đầu tiên.
Đây là cơ sở thu dung các bệnh nhân nhẹ, không có triệu chứng nhằm giải phóng dần các cơ sở dã chiến, đặc biệt là 4 trung tâm y tế huyện.
Dự kiến cơ sở này và Bệnh viện Dã chiến 2 đặt tại nhà thi đấu tỉnh sẽ được sử dụng đến khi Bắc Giang hết các ca bệnh COVID.
Một thông tin rất đáng quan ngại mà phóng viên thường trú tại Thành phố Hồ Chí Minh nhận được từ Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh là tại công ty Peugeot Việt Nam thuộc phường Tân Tạo, quận Bình Tân ghi nhận một trường hợp nghi mắc COVID-19.
Điều đáng nói là liên quan đến bệnh nhân nghi nhiễm này, dự kiến có khoảng 3.000 mẫu cần xét nghiệm do có tiếp xúc gần tại nơi làm việc với người nghi nhiễm.
Hy vọng sau khi có kết quả xét nghiệm, công ty này sẽ được gỡ bỏ phong tỏa.
Ngày hôm nay, Thủ tướng yêu cầu khẩn cấp triển khai chiến lược vaccine.
Thủ tướng yêu cầu tổng tiến công toàn diện, mạnh mẽ vào những nơi có ổ dịch.
Lấy mục tiêu sức khỏe, đời sống của người dân là chủ thể, sự phát triển của doanh nghiệp là quan trọng.
Theo đó, thực hiện phương châm vaccine cộng 5K và đẩy mạnh ứng dụng công nghệ toàn diện, rộng rãi.
Trong đó, vaccine là yếu tố quyết định, cần khẩn trương triển khai nhanh, hiệu quả chiến lược vaccine.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đảm bảo sức khỏe cho mình cũng như người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị bình an.